Đấy bao giờ chưa?
Gia đình cháu có 4 người, bé Thùy Dương và cháu.
Cho em kéo một tí nào.
Để yên chị tập.
Để cho em kéo một tí thôi.
Thùy Dương ngoan nào.
Chốc nữa chị cho cái này hay lắm cơ.
À, chị cho con gấu nhá.
Ừ ừ không, em kéo đàn cơ. Ừ.
Em kéo cơ.

Đánh con bắt đền.
À, thôi này.
À, bố làm con vịt cho con xem nhé.
Cạc, cạc, cạc, cạc.
Bố làm nữa đi.
Cạc, cạc, cạc, cạc.
Bố kể chuyện cổ tích cho con.
Chuyện gì nào?
Chuyện đang vui.
Ngày xưa có một ông vua.
Tên là Lê Lợi.
Sau khi đánh tan quân giặc xong.
Nhà vua đi chơi.
năm sáu cao phá vui
Bố ơi, sao rùa lại mang gươm? Đấy là gươm thần của Long.
Quân, trao cho nhà vua để đánh đuổi quân.
Ngày ấy, quân sĩ của ta đi đến.
Đâu, là giặc tan đến.
Quang sáng rực.